Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Trưởng Ban Chỉ đạo để thảo luận cho ý kiến về tiến độ, kết quả đạt được và những khó khăn vướng mắc trong điều tra, truy tố, xét xử một số vụ án, xác minh một số vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng nhất trí đánh giá từ sau phiên họp thứ 12 của Ban Chỉ đạo đến nay, các cơ quan chức năng đã tích cực khẩn trương điều tra truy tố, xét xử nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp với mức án nghiêm minh đúng pháp luật được dư luận đánh giá cao.
Về phương hướng sắp tới, Thường trực Ban Chỉ đạo thống nhất kế hoạch để kết thúc điều tra, truy tố xét xử 15 vụ án, 8 vụ tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp dư luận xã hội quan tâm trong năm 2017 và quý 1 năm 2018.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nêu rõ.
Thường trực Ban chỉ đạo biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban cán sự Đảng Tòa án nhân dân tối cao đã phối hợp chặt chẽ với Ban Nội chính Trung ương.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương.
Nỗ lực cố gắng tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án.
Xác minh các vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Tuy nhiên, một số vụ việc còn chậm tiến độ so với kế hoạch vẫn là vướng ở khâu điều tra, giám định, thu hồi tài sản.
Việc xác định tội danh qua kiểm tra cho thấy sự chuyển biến ở cấp dưới chưa mạnh.
Tổng Bí thư hoan nghênh Thường trực Ban Chỉ đạo đã nhất trí cao và đưa ra danh mục những việc cần triển khai.
Thực hiện một cách khẩn trương, tích cực, quyết liệt, hiệu quả hơn các vụ án, vụ việc đã đề ra.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng lưu ý công tác điều tra truy tố xét xử các vụ án, vụ việc cần thực hiện có trọng tâm, trọng điểm.
Trước hết tập trung xét xử công minh vụ Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí PVC.
Và vụ góp vốn 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Lần lượt đưa ra xét xử trong năm 2017, tháng 1 và đầu tháng 2 năm 2018.
Bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời phải tích cực quyết liệt hơn theo yêu cầu nhiệm vụ chính trị.